Hoạt động sau nhiều năm chậm trễ do nhiều nguyên nhân.
Thứ ba, đó là tăng cường quản lý thuế, chống chuyển giá, trốn thuế.
Đây là cái khoảng rất lớn để mà tồn tại cho chúng ta.
Và thứ tư là cái này nhiều đồng chí chưa thảo luận, tôi xin nói.
Phải thực sự tiết kiệm chi ngân sách, nhất là những việc không cần thiết.
Họp hành, đi nước ngoài.
Theo phân tích của tiến sĩ Nguyễn Đình Cung, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Kinh tế Trung ương.
Để phục hồi kinh tế và ổn định vĩ mô trong điều kiện hiện nay là việc rất khó.
Các cân đối lớn phải được tính toán rất nghệ thuật.
Do vậy, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm tới phải tính toán làm sao tìm kiếm được nguồn lực cho phát triển.
Đặc biệt là nguồn lực cho giai đoạn phục hồi kinh tế.
Phương án mở rộng bội chi ngân sách có thể được tính đến, nhưng vẫn phải giữ vững được ổn định vĩ mô.
Tất cả các cấp các ngành phải bám sát dự toán thu chi ngân sách.

Chúng ta phải cương quyết đảm bảo tỷ lệ bộ chi ngân sách.
Năm nay Quốc hội giao không quá 4%, tương đương với 5% nếu tính GDP cũ.
Và khi cần thiết, chúng tôi sẽ báo cáo Quốc hội nới lỏng chính sách tài khóa phù hợp.
Đồng thời yêu cầu giữ ổn định vĩ mô, đảm bảo các cân đối lớn của nền kinh tế.
Để giữ vững các cái chỉ tiêu về vĩ mô.
Khó khăn, thách thức với những biến động phức tạp.
Khó lường bởi tác động của đại dịch COVID-19 và suy thoái kinh tế thế giới.
Có thể còn tiếp tục kéo dài.
Ảnh hưởng lớn đến việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021.
và cả giai đoạn năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Để thực hiện các mục tiêu, có rất nhiều việc phải làm.
Và rất cần ý chí, quyết tâm, sự chung tay và đồng lòng của toàn xã hội.
Trước Quốc hội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã khẳng định.
Thách thức lớn nhất của chúng ta hiện nay không phải là thoát bẫy thu nhập trung bình.
Nguy cơ lớn nhất của chúng ta.
Không phải là tụt hậu về kinh tế.
Mà thách thức lớn nhất của chúng ta chính là thiếu ý chí vươn lên.
Và nguy cơ lớn nhất là thiếu quyết tâm hành động.